Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ tư ngày 6 tháng 5. Thưa quý vị, nắng nóng đã mở rộng.

nhờ tất cả các y bác sĩ tận tình chú đáo tận tình giúp đỡ như các bệnh nhân chúng tôi
rất là nhiều bà con rất là nhiều bệnh nhiều người cũng là lo lắng bệnh tật ho sốt
này thì luôn luôn có cán bộ y tế chăm lo sức khỏe cho mọi người
Từ ngày 10 tháng 4, Hạ Lôi được xác định là ổ dịch lớn nhất của Hà Nội với 13 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó, bệnh nhân đầu tiên mất dấu F0 có nguy cơ lây nhiễm cao cho cộng đồng.
Ngay sau đó, ngành y tế Hà Nội đã nhanh chóng khoanh vùng, hướng dẫn người dân cách ly y tế tại thôn Hạ Lôi và làm nhanh một số xét nghiệm COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội đã huy động cán bộ y tế.
Từ trung tâm y tế các quận huyện của thành phố, sinh viên các trường cao đẳng y tế tham gia 15 đội phản ứng nhanh đến Hạ Lôi để hỗ trợ dập dịch.
Có xe cứu thương trực cấp cứu 24/24 ở đây và sẽ vận chuyển theo đúng tuyến mà bệnh viện, Sở Y tế cũng như là Bộ Y tế đã phân.
Khám chữa bệnh cho những người trong vùng dịch Hạ Lôi.
Trong cái vùng dịch thì chúng tôi cũng sẽ triển khai các cái công việc phục vụ cái nhu yếu phẩm cho người dân.
Để cái nhất là không xáo trộn cái đời sống của nhân dân.
Cái thứ hai là không để nhân dân đi lại, đảm bảo cái việc là an toàn cho cái cách ly theo cái quy định.
Và chúng tôi cũng đã thành lập các tổ vận chuyển hàng hóa đến tận người dân.
Toàn bộ thôn Hạ Lôi gồm 11 xóm, hơn 2.000 hộ dân với hơn 11.000 nhân khẩu đã được các lực lượng chức năng khoanh vùng cách ly 28 ngày.
Kể từ ngày 15 tháng 4 đến nay, khi bệnh nhân số 13 tại thôn được công bố, tại ổ dịch này không phát sinh ca nhiễm mới.
Để có kết quả đó, rõ ràng có sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, sự tham gia nhiệt tình của cán bộ y tế thủ đô, lực lượng công an.
Từ đó người dân yên tâm tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh, chung tay đẩy lùi dịch Covid.
Thưa quý vị và các bạn, đúng 0 giờ sáng nay 6 tháng 5, thành phố Hà Nội chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly tại.
Thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh sau 28 ngày bị phong tỏa vì dịch Covid-19. Tất cả người dân trong khu phố đều phấn khởi vì được trở lại cuộc sống bình thường.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đó là những cảm xúc của người dân tại thôn Hạ Lôi sau khi chính thức được gỡ bỏ lệnh cách ly tại đây.
Nhưng điều vui hơn, gần nửa tháng qua, tại đây không ghi nhận thêm ca nhiễm covid 19 nào.
Tất cả được an toàn. Cô thì nói riêng với lại toàn thiên hạ nói riêng rất là phấn khởi. Giờ phút này không nói gì hơn, rất là tuyệt vời. Dỡ rào là chúng tôi rất sung sướng, không có gì sướng hơn nữa được tự do. Trong tâm trạng hân.
Hoan, vui mừng, người dân tại đây cũng chia sẻ nhau những câu chuyện đặc biệt trong thời gian qua.
Đồng thời, gửi lời cảm ơn đến các lực lượng đã hỗ trợ họ trong công tác phòng chống dịch trong suốt thời gian qua.

Các lực lượng y tế và công an và các ban ngành của các xã lân cận và các mạnh thường quân đã giúp đỡ dân tôi là một cách rất nhiệt tình và rất là tình cảm so với con người với nhau ạ.
Dù đã chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly, nhưng lực lượng y tế, công an vẫn tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát.
Nắm tình hình dịch bệnh tại đây để duy trì thành quả trong suốt thời gian qua, bởi thực tế vẫn có nhiều nguy cơ tiềm ẩn về dịch COVID-19.
Người dân vẫn tiếp tục phải.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid.
Cụ thể đó là cái về phòng bệnh cho cá nhân, đó là phải đeo khẩu trang thường xuyên mỗi khi có đi ra ngoài và giao tiếp xã hội.
Thứ hai là chúng ta vẫn phải giữ cái khoảng cách, giãn cách xã hội tối thiểu 1 mét.
Và thứ ba nữa là chúng ta phải thường xuyên vệ sinh môi trường cũng như là rửa tay bằng xà phòng.
Đấy là một trong những cái điều tiên quyết trong hiệu quả của chống dịch bệnh hiện nay.
chúng tôi cũng phối hợp với cdc
CDC Trung ương, thành phố cũng đồng thuận cái việc là tạm gọi là dỡ bỏ cái giãn cách.
Để mà người dân cũng có những cái việc mà tiếp tục, tất nhiên là tiếp tục sẽ phải như vừa nãy tôi nói là phải thực hiện các cái chỉ thị tiếp theo như là 07 của thành phố.
Và vẫn trong kể cả sau 28, sau một tuần nữa thì người dân vẫn phải tiếp tục thực hiện các cái việc như tôi vừa trao đổi.
Như vậy, 11.000 người dân tại thôn Hạ Lôi sẽ trở lại nhịp sống bình thường sau khi chính thức gỡ bỏ lệnh phong tỏa từ hôm nay.
Tuy nhiên, dù được công bố kết thúc cách ly, nhưng thành phố Hà Nội và chính quyền địa phương vẫn xác định Hạ Lôi là địa bàn có nguy cơ cao.
Do thời điểm bệnh nhân cuối cùng mắc covid 19 chưa qua 28 ngày.
Chính vì vậy, xã Mê Linh tiếp tục tuyên truyền và yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ. Tiếp tục với những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự trong nước. Thưa quý vị,
theo chỉ thị số mười chín của thủ tướng chính phủ
Bùi Hải Quang, còn gọi là Quang Hà, đã bị công an tỉnh Nam Định tạm giữ hình sự về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Từ tháng 11 năm 2019, ba đối tượng cùng đồng bọn đã tiến hành chửi bới, ném chất bẩn vào một số cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn huyện Giao Thủy, Xuân Trường, Hải Hậu.
Sau đó gặp trực tiếp yêu cầu các cơ sở này khi nhận dịch vụ hỏa táng phải thông báo và nộp thêm 500.000 đồng mỗi ca.
Tháng 2 năm 2020, Quang bắt đầu thu số tiền này.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đã chiếm đoạt 39 triệu đồng của 5 bị hại ở các huyện Xuân Trường, Giao Thủy, Trực Ninh.
Ngày 30 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng khác hiện đang khẩn trương xác minh.
Với hành vi cưỡng đoạt tiền của người dân buôn bán tại khu chợ tạm của phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đối tượng là Trần Thanh Tâm, sinh năm 1981, trú tại tổ dân phố 1, phường Khánh Xuân đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Quá trình điều tra bước đầu, Trần Thanh Tâm đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tâm khai nhận từ khoảng tháng 2 năm 2020, Tâm đến khu chợ này đe dọa ép buộc những người buôn bán tại đây phải đóng tiền phí sử dụng địa điểm để buôn bán.
Cụ thể là 150.000 đồng một người một tháng đối với những người buôn bán thường xuyên và 10.000 đồng một người một ngày đối với những người buôn bán khác.
Nếu người nào không chịu đóng tiền thì Tâm sẽ lớn tiếng đe dọa, đạp đổ hàng hóa của họ, không cho họ kinh doanh buôn bán tại đây.
Sáng ngày 5 tháng 5, Tâm đến khu chợ trên.
Để thu tiền như thường lệ thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại hộ của Nguyễn Thị Tuyết Vân thuộc ấp Phú Thuận, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 26 đối tượng có liên quan, 19 xe mô tô, 18 điện thoại di động, 6 con gà và gần 150 triệu đồng.
Tụ điểm cờ bạc này do Đồng Trương Thiên Nhân, sinh năm 1991, cư trú tại ấp Phú Thuận, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy tổ chức.
Qua điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Còn bây giờ chương trình sẽ được tiếp tục với.

Được biết, phường Linh Trung, quận Thủ Đức là đơn vị đầu tiên trao tiền hỗ trợ nằm trong gói 62.000 tỷ cho người nghèo.
Với mong muốn hỗ trợ và giảm bớt một phần khó khăn cho họ trong những ngày dịch bệnh kéo dài.
Thực tế ra cái nguồn kinh phí thì Ủy ban nhân dân phường vẫn chưa nhận được.
Tuy nhiên thì thực hiện theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận thì Ủy ban nhân dân phường đã chủ động.
Là ứng cái kinh phí này ra để chi trước cho các đối tượng được nhận.
Tại vì xác định các đối tượng này là đối tượng đã chính xác rồi.
Phường chính xác được cái danh sách, chính xác được đối tượng thì phường ứng chi trước ra cho đối tượng.
Để chúng ta chủ động chi cho họ để nhận được trong cái dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Để nó tăng thêm cái phần ý nghĩa trong cái nguồn tiền hỗ trợ.
Thực sự là cái tốc độ thực hiện thì cái gói hỗ trợ của chính phủ cũng như chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức là rất quyết liệt và cái thời gian rất là nhanh chóng gấp rút.
Do đó thì thực sự là cũng là một trong những.
Khó khăn, tuy nhiên là khi mà thấy được niềm vui của những hộ nghèo nhận được cái số tiền này.
Thì cũng là động lực để phường tiếp tục triển khai cho cán bộ công chức cũng như tổ dân phố.
Đi khảo sát và chi trả cái số tiền hỗ trợ này.
Được biết hiện nay, chính quyền thành phố vẫn tiếp tục rà soát danh sách.
Người nằm trong diện được chính phủ hỗ trợ, đồng thời yêu cầu các cơ quan thanh tra.
Chính quyền các cấp đôn đốc giám sát để đảm bảo việc thực hiện kịp thời, công khai.
Minh bạch, giúp phát huy hiệu quả và tính nhân văn của gói hỗ trợ 62.000 tỷ từ chính phủ.
Dù hoạt động sân khấu biểu diễn chưa được sáng đèn, quyết định cho phép các cơ sở giảng dạy nghệ thuật mở cửa.
Cũng phần nào an ủi lực lượng nghệ sĩ được quay trở lại công việc chuyên môn.
Tuy vậy, trước các yêu cầu giãn cách không được tiếp xúc gần, lĩnh vực đặc thù này phải tìm cách ứng phó phù hợp.
Đại học Sân khấu Điện ảnh là cơ sở chính quy về nghệ thuật mở cửa sớm nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày hôm nay, ngày 6 tháng 5, các lớp diễn xuất đạo diễn mới bước vào giảng dạy chuyên môn.
Theo đánh giá của giảng viên và học sinh, yêu cầu khoảng cách tối thiểu 1 mét và phải đeo khẩu trang.
Trong quá trình lên lớp đang tạo nhiều rào cản trong quá trình truyền đạt kiến thức.
Theo cái đặc thù của nghề nghiệp chúng tôi thì phải trực tiếp, phải nhìn vào mắt nhau.
Phải tiếp cận với nhau, thí dụ như là cảnh cha mẹ, cảnh yêu thương, đặc biệt nhất là tình yêu.
Thì đó là một điều rất là khó.
Chắc chắn thì bây giờ thì mọi người đều an tâm rằng là dịch bệnh đã được khống chế.
Nhưng chưa có nghĩa rằng là nó hết.
Chính vì vậy, dẫu biết rằng là tất cả những đường đi là từ nước ngoài về.
Nhưng mà trong cộng đồng mình thì cũng phải nên hạn chế với cái điều của Thủ tướng ra là khoảng cách như 1 mét.
Đối với dạng những sinh viên trong học những ngành nghề bình thường thì đó là điều không có chuyện gì phải bàn hết.
Khoảng cách 1 mét hoặc là mình tiếp xúc với nhau như tôi với bạn.
Thì cũng bình thường, hoặc là che khẩu trang, tất cả mọi thứ đều bình thường được hết.
Nhưng riêng cái nghề này đặc thù của nó là phải nhìn mắt nhau, phải tiếp cận nhau. Nhưng mà cái hạn chế đó là như vậy.
Thì bây giờ cho những ngày đầu tiên khi trở lại trường thì điều chúng tôi phải làm đó là tập cho các em quen dần lại.
Quen dần là cái cách thể hiện mình. Tất nhiên hiện bây giờ tập bài vẫn phải đeo khẩu trang thôi.
Vẫn phải có những cái hạn chế nhất định thôi, bởi vì đó là điều bắt buộc.
Tập biểu cảm trong cái giọng thoại của mình. Còn.
Tới khi nào có cái phương án tốt nhất nữa thì lúc đó thì sẽ tháo khẩu trang ra.
Thì tùy theo yêu cầu tình hình của nhà nước, của chính phủ, mình ăn sao mình phải như vậy.
Các cơ sở đào tạo diễn xuất tư nhân hay trong phía Nam còn gọi là lò diễn xuất cũng đã khởi động.
Lớp diễn viên cơ bản của đạo diễn Vũ Minh đang tuyển sinh, dự kiến khai giảng từ ngày 23 tháng 5.
Khóa diễn xuất đầu tiên của sân khấu nhỏ 5B trở lại giảng dạy từ thứ Bảy tuần này, ngày 9 tháng 5.
Còn sân khấu Hồng Vân Chợ Lớn cũng vừa khai giảng song song hai khóa 15 và 16.
Do nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và nghệ sĩ Thanh Thủy chủ nhiệm.
Khi mà chưa có cái lệnh mà giãn cách ly thì cũng không có dám để cho các em nó đi học. Mặc dù là các em gọi là tha thiết, rất là tha thiết xin để được đi học.

Thành phần diễn viên học sinh ở đây là các em ở tỉnh nhiều lắm.
Cho nên là lớp cũ cũng vậy mà lớp mới cũng vậy.
Là ở tỉnh, thành ra là các em rất là gọi là bị động trong cái việc mà cứ dời tới.
Bây giờ là mình vẫn làm theo những.

Liên quan đến lĩnh vực diễn xuất, trong khi hoạt động đào tạo được tái khởi động thì hoạt động ghi hình sitcom phim truyện cũng đã bắt đầu tăng tốc để kịp tiến độ sau thời gian 4 tháng ngủ đông.
Duy chỉ còn hoạt động sân khấu biểu diễn vẫn án binh bất động với đặc thù tiếp xúc gần giữa nghệ sĩ.
Bên cạnh đó, khác với giải trí số, loại hình sân khấu nói chung cần sự có mặt của khán giả tại điểm diễn.
Số hóa tác phẩm sân khấu để chiếu qua màn ảnh chỉ mang tính chất tình thế và vô tình lại càng thui chột thói quen thưởng thức của khán giả.
Do đó, mất định hướng đang là tâm lý chung của nhóm nghệ sĩ sân khấu.

rồi vì một lý do là chẳng hạn như bây giờ lên giá tức là sân khấu học học họ lên giá nữa thì bằng bây giờ lên giá thì thua

cái vấn đề là như vậy
Giá nữa thì đó là đúng là tụi tôi đang bế tắc, thực sự là đang rất là bế tắc.
Bạn hay nói vui với nhau, bây giờ mình phải tập luyện đi chứ không thôi sợ ra sân khấu thì cái bắt nhịp của mình bị rớt miếng.
Những cái miếng hài là nó phải giống.
Như là chuyền bóng vậy đó.
Có nghĩa là phải dính kết chặt với nhau thì nó mới đưa được hiệu quả tốt nhất.
Thì cái group cứ liên tục vậy đó, sáng đèn 24/24 trong cái group của nghệ sĩ, anh em nghệ sĩ.
Chứ còn thật ra mọi người vẫn mong mỏi có một ngày đó có một cái lịch mới để mọi người trở lại sân khấu.
Sân khấu kịch có lẽ là cũng chưa thực hiện được những cái suất diễn mà như mong muốn.
Bản thân người nghệ sĩ phải cẩn thận có thể thì mới bảo vệ được người khán giả của mình.
Cho nên là Uyên nghĩ rằng là.
Qua lễ chúng ta sẽ gặp lại nhau.
Và cái điều đó là Uyên đại diện cho tất cả các anh chị em diễn viên và nhân viên của nhà hát.
Mong mỏi nhất một điều làm sao để mà xua tan hết tất cả bệnh dịch của Covid này.
Thì cái món ăn tinh thần nhất đó là gì?
Đó là đi xem kịch, đi xem phim hay là đến những cái nơi giải trí mà chúng ta sẽ xả bớt những cái ngày mệt nhọc làm việc của chúng ta hàng ngày.
Do studio trường quay đã dần phục hồi.
Lực lượng diễn viên nhanh chóng trở lại guồng hoạt động, có thu nhập trở lại.
Còn lực lượng hậu đài và nhạc công mưu sinh theo từng suất diễn sân khấu đang được trả 1% lương nhất định để duy trì cuộc sống.
Và như anh chị em nghệ sĩ vẫn lạc quan động viên nhau là đang đếm từng ngày để được gặp lại khán giả trên sàn gỗ.
Vừa rồi là những thông tin văn hóa đời sống đáng chú ý trong sáng phương Nam.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những cập nhật thời tiết tại các vùng trên cả nước.

Vâng thưa quý vị, đã có nhiều tình huống về vấn đề phóng nhanh vượt ẩu được đưa ra.
Tuy nhiên nhiều người vẫn ngang nhiên vi phạm.
Hành vi này cần phải được lên án mạnh mẽ bởi họ không chỉ coi thường tính mạng của người khác.
Mà còn coi thường chính mạng sống của bản thân mình.
Chúng tôi xin được gửi tới những thông tin tiếp theo về an toàn giao thông.
Thưa quý vị, xe khách liên tỉnh đã được hoạt động trở lại bình thường theo chỉ thị số 19.
Tuy vậy, với áp lực giao thông được dự báo sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Thì ngoài vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cũng sẽ phức tạp.
Vì vậy, việc giám sát chặt chẽ đối với các phương tiện này.
Cần phải được thực hiện thường xuyên và liên tục. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Km số 6 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hầu hết các phương tiện vận tải hành khách đều được lực lượng chức năng kiểm tra như thế này.
Đủ dung dịch rửa tay, lái xe, phụ xe và hành khách phải đeo khẩu trang.
Số ghế ngồi trên xe không quá 50% và khách phải ngồi so le nhau.
Xe của liên tỉnh của bọn chúng tôi cũng làm theo nghị định của chính phủ thôi.
Xe của bọn tôi là 47 người, chắc nó chỉ khoảng trở dưới 50% thôi.
Có khoảng cách để an toàn cho chống dịch thôi.
Tôi đi thấy là yên tâm vì khoảng cách an toàn giữa người với cả người.
Hạn chế được tiếp xúc với cả lây nhiễm.
Và trên xe là mọi người là rất tuân thủ là đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, vẫn còn một số nhà xe chưa thực sự tuân thủ nghiêm việc giãn cách số người trên xe.
Vẫn còn tình trạng hành khách đi xe nhưng không đeo khẩu trang.
Đeo khẩu trang đây là sao anh không đeo về hả? Sáng nay đi lên xe nó rơi mất.

Cái này thì nhà xe sẽ rút kinh nghiệm và sẽ nhắc nhở khách hàng khi lên xe lần sau.
Việc quán triệt, hướng dẫn cụ thể các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đến từng doanh nghiệp vận tải, từng hành khách đi xe, từng người tham gia giao thông là vô cùng quan trọng.
Nhưng đó chỉ là điều kiện cần.
Sự giám sát để đảm bảo thực thi các biện pháp an toàn giao thông, an toàn phòng dịch của lực lượng chức năng mới là điều kiện đủ.
Đối với những trường hợp mà chúng tôi kiểm tra trên xe.
Có những trường hợp mà hành khách mà nhà xe chưa bố trí được cái việc xử lý ngồi giãn cách và đeo khẩu trang.
Thì trong thời điểm này thì lực lượng chức năng chủ yếu là tuyên.
Truyền nhắc nhở để cho người dân, nhà xe là thực hiện đúng các quy định.
Đối với những trường hợp mà thực hiện không đúng thì đội tuần tra kiểm soát giao thông.
Đường bộ cao tốc số 1 thì sẽ kiên quyết là xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù vận tải hành khách đã được hoạt động trở lại bình thường.
Song dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, vẫn tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro.
Do vậy, không chỉ các doanh nghiệp, các nhà xe, các biện pháp của các cơ quan chức năng.
Mà bản thân mỗi hành khách.
Cần tự giác thực hành các biện pháp phòng dịch cá nhân.
Phát huy vai trò là tay mắt cho lực lượng chức năng.
Đó cũng là cách để hành khách tự bảo vệ mình, bảo vệ cộng đồng.
Thưa quý vị, nhằm góp phần hỗ trợ giúp đỡ những người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 và hạn mặn trên địa bàn tỉnh.
Những ngày qua, tuổi trẻ công an tỉnh Vĩnh Long đã đưa vào hoạt động cây ATM gạo phát miễn phí.
Cho người dân tại các địa phương trong tỉnh.
Những hoạt động nghĩa tình này đã được người dân và chính quyền địa phương.
Rất đồng tình ủng hộ, ghi nhận của phóng viên thời sự tại một điểm phát gạo miễn phí.
Cho người dân trên địa bàn huyện Vũng Liêm.
ATM gạo tại Vĩnh Long được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh chính thức đưa vào hoạt động.
Từ ngày 21 tháng 4 tại phường 4 thành phố Vĩnh Long và di chuyển đến các huyện.
Thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Sau khi tổ chức phát gạo miễn phí tại khu vực thành phố Vĩnh Long và thị xã Bình Minh.
Ngày 27 và 28 tháng 4, ATM gạo của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Đã về tận vùng nông thôn xã Quế Thiện và thị trấn Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm.
Đây là hai địa phương ngoài bị ảnh hưởng chung do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Còn bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi tình trạng xâm nhập mặn.
Mỗi người dân đến đây sẽ được nhận miễn phí 3 kg gạo và một phần quà gồm mì tôm.
Nước tương, dầu ăn và trứng gà.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 và trật tự trong quá trình cấp phát gạo.
Đoàn thanh niên đã tổ chức phân công lực lượng, bố trí máy và vị trí người đến nhận quà hợp lý.
Đồng thời tổ chức rửa tay sát khuẩn trước khi vào nhận quà.
Chỉ tính trong ngày đầu phát gạo miễn phí qua ATM, lực lượng đoàn viên đã tiến hành cấp phát trên 750 phần quà.
Những hành động thiết thực của đoàn thanh niên công an tỉnh đã được các ngành, các cấp đánh giá cao.
Thay mặt cho Đảng ủy, ủy ban, các ngành đoàn thể, nhân dân của xã Quế Thiện.
Cảm ơn.
Quý nhà tài trợ hôm nay đã về là hỗ trợ gạo và quà cho gia đình chính sách, gia đình hộ khó khăn của xã.
Trong cái tình hình dịch bệnh Covid-19 cũng như cái tình hình hạn mặn trên địa bàn.
Thì thiệt hại về cây ăn trái hoa màu của người dân rất lớn.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 và hạn mặn trực tiếp ảnh hưởng đến đời sống của người dân trên địa bàn.
Thì những hoạt động nghĩa tình của đoàn viên thanh niên công an tỉnh Vĩnh Long thông qua chương trình ATM gạo.
Đã góp phần giúp người dân ổn định cuộc sống.
Đây là một hành động hết sức ý nghĩa, thể hiện tinh thần sung kích của tuổi trẻ công an tỉnh.
Chung tay chia sẻ cùng cộng đồng, giúp người dân vượt qua khó khăn trong tình hình hiện nay.